Ngày 3 tháng 5, Bộ Ngoại giao cho biết, trên tinh thần bám sát chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và các cơ quan chức năng của Việt Nam, từ giữa tháng 4 năm 2020, các cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại Hoa Kỳ đã phối hợp liên hệ, lập danh sách để cơ quan có thẩm quyền trong nước.
Tổ chức chuyến bay đưa các công dân Việt Nam tại Hoa Kỳ, chủ yếu là trẻ em, học sinh dưới 18 tuổi.
Du học sinh không có nơi lưu trú do ký túc xa đóng cửa, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác về nước.
Tuy nhiên, do thủ tục từ phía Hoa Kỳ liên quan đến nhiều cơ quan chức năng khác nhau.
Nên cơ quan hai nước đang tích cực phối hợp tìm các phương án phù hợp để đưa công dân ta.
Về nước trong thời gian sớm nhất có thể.
Bộ Ngoại giao khuyến cáo công dân bình tĩnh, tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Của cơ quan chức năng sở tại và hướng dẫn của các cơ quan đại diện Việt Nam.
Trong trường hợp cần trợ giúp, công dân Việt Nam có thể liên hệ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Hoa Kỳ theo số điện thoại đăng hiển thị trên màn hình.
hoặc tổng đài bảo hộ công dân của cục lãnh sự việt nam cộng tám trăm bốn mươi chín tám nghìn một trăm tám mươi bốn tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn